Ngày 7 tháng 9, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Lạng Sơn cho biết, vào lúc 19 h 15 phút ngày 5 tháng.
Tại bãi xe Thịnh Vượng thuộc cửa khẩu Tân Thanh, thuộc thôn Bản Thầu, Tân Thanh, Văn Lãng, Lạng Sơn.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng Tân Thanh.
Một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lạng Sơn, Chi cục Hải quan Tân Thanh đã phát hiện và bắt giữ gần 13 tấn pháo nổ.
Số pháo nổ này được cất giấu trên xe container mang biển kiểm soát 57M 0351 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 51R 1.
Do lái xe Đinh Kim Hoàng sinh năm 1990, trú tại khu vực Tiên Hội, phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Bước đầu Đinh Kim Hoàng khai nhận chở số hàng cho một người ở thành phố Lạng Sơn, không biết họ tên địa chỉ cụ thể.
Từ Pò Trài, Trung Quốc về Bắc Ninh, Việt Nam để bốc thêm hàng, sau đó vận chuyển vào Đà Lạt thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.